Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, sáng nay ngày 22 tháng 9,
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 và bước sang ngày thứ 20 không ghi nhận ca mắc trong cộng đồng.
Trong 1.068 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 22 tháng 9, đã có số ca điều trị khỏi là 947 ca.
Số ca còn đang điều trị là 86 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 23.725 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 384 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.808 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 8.533 người.